Khuyến cáo phòng chống COVID-19, hướng dẫn người được cách ly y tế và thành viên gia đình, người làm việc, quản lý nơi lưu trú.
Cách ly y tế là biện pháp rất quan trọng để kiểm soát và ngăn chặn sự lây lan dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế hướng dẫn tự cách ly y tế tại nhà và nơi lưu trú như sau.
Người được cách ly cần tự cách ly tối đa 14 ngày.
Cách ly tại phòng riêng, nếu ở phòng chung phải kê giường cách nhau ít nhất 2 mét.
Không được tự ý rời khỏi khu vực cách ly.
Không tiếp xúc trực tiếp, ăn chung với người trong gia đình, nơi lưu trú.
Thường xuyên đeo khẩu trang, rửa tay bằng xà phòng và nước sạch ít nhất 30 giây.
Đo thân nhiệt ít nhất 2 lần một ngày, ghi kết quả vào phiếu theo dõi sức khỏe.
Thu gom khẩu trang, giấy lau mũi, miệng đã sử dụng vào túi đựng riêng, xử lý rác theo hướng dẫn của y tế.
Báo ngay cho cán bộ y tế nếu thấy một trong các dấu hiệu sốt, ho, khó thở.
Đối với thành viên gia đình, người làm việc, quản lý nơi lưu trú.
Cần, hạn chế tiếp xúc, đeo khẩu trang và giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi cần tiếp xúc.
Hàng ngày lau nền nhà, bề mặt dụng cụ, tay nắm cửa bằng chất sát khuẩn thông thường.
Báo ngay cho cán bộ y tế khi người được cách ly có dấu hiệu sốt, ho, khó thở.
Động viên, chia sẻ, hỗ trợ dụng cụ cần thiết cho người được cách ly.
Không tổ chức hoạt động đông người tại gia đình, nơi lưu trú.
Không chủ quan, không hoang mang, cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Bộ Y tế, Trung tâm Truyền thông Giáo dục Sức khỏe Trung ương.